Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 20 h 50 phút tối ngày hôm nay.
Chuyên cơ không lực 1 chở Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đáp xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đến sân bay quốc tế Nội Bài sau chuyến bay dài 21 tiếng đồng hồ.
Để tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un và có các hoạt động song phương với Việt Nam.
Bước xuống cầu thang máy bay, Tổng thống Donald Trump vẫy tay chào đông đảo mọi người đang có mặt.
Chào mừng ông tại sân bay.
Đón Tổng thống Donald Trump tại sân bay quốc tế Nội Bài có Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Chu Văn Yêm, Đại sứ Việt Nam tại Mỹ Hà Kim Ngọc.
Trong chuyến công du Việt Nam kéo dài tới ngày 28 tháng 2.
Tổng thống Donald Trump sẽ có các cuộc tiếp xúc với lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Đây là lần thứ hai Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam.
Tháng 11 năm 2017, ông đã thăm chính thức Việt Nam và tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tại Đà Nẵng.
Ngày hôm nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh.
Đã hội đàm với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nhân chuyến thăm tới Việt Nam.
Dự cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao.
Việc Mỹ và Triều Tiên lựa chọn Việt Nam là địa điểm cho cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Bày tỏ cuộc gặp sẽ diễn ra thành công, góp phần thúc đẩy giải quyết vấn đề phi hạt nhân hóa.
và thiết lập nền hòa bình
Hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Mike Pompeo cảm ơn và đánh giá cao Việt Nam cung cấp địa điểm.
Cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, bày tỏ mong muốn Việt Nam tiếp tục.
Đóng góp tích cực vào tiến trình phi hạt nhân hóa và thiết lập nền hòa bình lâu dài.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoài ra, hai bên nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Đáp ứng lợi ích của người dân hai nước cũng như góp phần tích cực cho việc duy trì hòa bình.
Ổn định, phát triển thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Sự kiện Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un tới Việt Nam vào sáng ngày hôm nay.
Đã được đăng tải nhiều trên các hãng tin truyền thông quốc tế.
Các đài như BBC, CNN hay Yonhap đều dán nhãn tin nóng cho thông tin nhà lãnh đạo Triều Tiên đến Việt Nam.
Trong khi đó, đài truyền hình nhà nước Triều Tiên KRT đã phát đi những hình ảnh mới nhất.
Từ thủ đô Bình Nhưỡng cho thấy sự quan tâm của người dân nước này với sự kiện quan trọng.
Sắp tới. Báo chí nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên cũng đồng loạt đăng tải bài viết.
Với nội dung đánh giá cao chuyến công du Việt Nam của Chủ tịch Kim Jong Un.
Để gặp Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Hà Nội vào ngày 27, 28 tháng 2.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Của Bộ Công an sáng nay đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Tại một số địa điểm phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau khi nghe các đồng chí lãnh đạo các đơn vị báo cáo tình hình đảm bảo an ninh an toàn.
Phục vụ hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương.
Phục vụ hội nghị, phục vụ các đoàn đến tham quan, học tập kinh nghiệm đã triển khai.
Quyết liệt kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn. Bên cạnh đó, Bộ Công an đã phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, cấp ủy chính quyền các địa phương.
Các cơ quan an ninh nước bạn triển khai kế hoạch đảm bảo tốt an ninh an toàn cho hội nghị.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị tiếp tục triển khai kế hoạch, phương án đảm bảo.
Tuyệt đối an ninh an toàn, phục vụ hội nghị diễn ra thành công tốt đẹp.
Tiếp đó, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Tại tuyến đường Hà Nội Lạng Sơn và một số khách sạn phục vụ các đoàn tham gia hội nghị.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo.
Các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã có buổi làm việc với phòng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hà Nội về hoạt động tham gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông và dẫn đoàn.
Phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Báo cáo tại hội nghị, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết đã huy động hơn 2.000 cán bộ.
Chiến sĩ tham gia, các trang thiết bị cũng được các cục chức năng của Bộ Công an, Công an thành phố cấp mới đầy đủ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, đến thời điểm này, các kế hoạch đảm bảo.
Giao thông đã được các lực lượng chức năng chủ động và đang triển khai thực hiện đúng theo các phương án.
Kế hoạch đã đặt ra. Đồng chí Thứ trưởng cũng đánh giá đây là nhiệm vụ rất nặng nề.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông cần phối hợp đồng bộ với các lực lượng chức năng.
Nhằm đảm bảo an toàn an ninh trong suốt thời gian diễn ra hội nghị.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai là sự kiện chính trị quan trọng.
Vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn, phục vụ tổ chức thành công hội nghị là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội đã được huy động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an triển khai công tác bảo vệ, tất cả hướng đến mục tiêu đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Từ ngày 24 tháng 2, nhiều khu vực và địa điểm ở Hà Nội hay ga Đồng Đăng, sân bay Nội Bài.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn được thắt chặt tối đa.
Tại các nơi lưu trú của đoàn Mỹ và Triều Tiên.
nhiều hành vi đảm bảo an ninh an toàn được thắt chặn tối đa
Lớp được thiết lập để kiểm soát người ra vào.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí 100% quân số.
Chốt chặn tại các nút giao thông trọng điểm.
Phân luồng điều tiết giao thông phục vụ hội nghị được diễn ra thông suốt.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng chính là nhiệm vụ đón và dẫn đoàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã triển khai các phương án đề ra.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các cuộc dẫn đoàn.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi đã huy động 100% cán bộ.
Sĩ xây dựng phương án chi tiết, quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Để có thể là thực hiện đảm bảo an ninh an toàn cho đoàn hoạt động.
Trong thời gian diễn ra hội nghị và quá trình di chuyển từ sân bay về khách sạn.
Cũng như từ khách sạn đến địa điểm diễn ra hội nghị.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng phát huy tinh thần.
Cán bộ chiến sĩ nâng cao hiệu lực hiệu quả trong khả năng.
Để có thể là đảm bảo hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ được giao.
Trong các phương án, kế hoạch triển khai đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đã tăng cường tấn công trấn áp tội phạm.
Sáu tổ tuần tra được huy động, tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Từ 23 h đêm hôm trước đến 5 h sáng hôm sau tại các địa bàn trọng điểm.
Trong sự phối hợp với công an các đơn vị.
Chúng tôi cũng đặt ra những cái yêu cầu trong sự phối kết hợp.
Để làm tốt cái công tác điều tra cơ bản, cái phòng ngừa.
Rà soát lên danh sách những đối tượng, những ổ nhóm hoạt động để chúng tôi có.
Chủ động đối sách để kịp thời phòng ngừa và ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Để đảm bảo an ninh tuyệt đối cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Bộ Công an cũng đã điều động cảnh sát cơ động, an ninh.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời xử lý các tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Các lực lượng được bố trí tại các tổ, chốt kíp chiến đấu.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn việc đón các đoàn tại sân bay, nhà ga.
Trên tuyến đường các đoàn di chuyển, các địa điểm tổ chức các hoạt động của hội nghị.
Nơi ăn, nghỉ của các đoàn đại biểu tham dự hội nghị.
Cũng như các hoạt động bên lề hội nghị và thăm cấp nhà nước tại Việt Nam của các đoàn.
Tổ chức ứng trực 100% quân số, đảm bảo đúng tư thế lễ tiết tác phong.
Đặc biệt là chấp hành nghiêm túc mệnh lệnh chiến đấu.
Với tinh thần người sẵn sàng, phương tiện vũ khí trang bị sẵn sàng.
Đảm bảo hiệu quả đúng quy định của pháp luật.
Đảng ủy lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Quyết tâm vượt mọi khó khăn gian khổ, sẵn sàng đập tan mọi âm mưu phá hoại.
Của các thế lực thù địch, bọn phản động, các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã 3 lần kiểm tra công tác.
Chuẩn bị hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều, nhấn mạnh việc đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hội nghị.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và cơ quan liên quan tiếp tục kiểm tra mọi công việc.
Hoàn thiện mọi phương án để hội nghị thượng đỉnh diễn ra trong an toàn và thành công tốt đẹp.
Tiếp tục với những tin tức quan trọng khác.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Liên bang Myanmar và đồng chủ trì hội nghị song phương.
Cấp Bộ trưởng Việt Nam Myanmar vào ngày hôm nay tại Yangon.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Sau khi nghe Đại sứ Việt Nam tại Myanmar Luận Thùy Dương báo cáo tình hình công tác của Đại sứ quán.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng cán bộ, nhân viên đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam ở Myanmar.
Đã nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Myanmar.
Đại tướng Tô Lâm đã thông tin một số nét khái quát về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Của lực lượng công an nhân dân thời gian vừa qua, nhất là công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Các hội nghị quốc tế được tổ chức tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định, trên quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Myanmar ngày càng được củng cố.
Tăng cường, đi vào thực chất, thiết thực, hiệu quả, góp phần đảm bảo sự hòa bình.
Ổn định trong khu vực cũng như tại mỗi quốc gia.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng lần thứ ba, hai bên khẳng định tiếp tục tăng cường hợp tác.
Trong phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm xuyên quốc gia.
Và phòng chống di cư bất hợp pháp.
Đại tướng Tô Lâm bày tỏ mong muốn cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn, là cầu nối quan trọng vun đắp quan hệ hữu nghị.
Hai nước ngày càng phát triển, trong đó hợp tác về quốc phòng an ninh đóng vai trò quan trọng.
Thúc đẩy quan hệ đối tác, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Myanmar ngày càng đi vào chiều sâu.
Có hiệu quả thiết thực.
Chiều nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Áp dụng tư duy hệ thống và hệ thống quản lý Meilic vào xây dựng và phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trở thành trường đại học trọng điểm quốc gia.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Và có bài tham luận quan trọng tại hội thảo.
Với nhiệm vụ tham mưu cho Đảng, Nhà nước và Bộ Công an trong triển khai thực hiện nghiên cứu.
Áp dụng tư duy hệ thống trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Học viện Cảnh sát Nhân dân là đơn vị được giao chủ trì tổ chức hội thảo này.
Đối với Học viện Cảnh sát Nhân dân, việc tổ chức hội thảo là điều kiện để nghiên cứu.
Tiếp cận nhiều hơn các vấn đề lý luận về tư duy hệ thống, qua đó góp phần tăng cường nhận thức về tư duy hệ thống.
Cũng như áp dụng vào công tác quản lý và thực tiễn công tác xây dựng nguồn nhân lực.
Giải quyết các vấn đề liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời áp dụng vào xây dựng.
Và phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành trường đại học trọng điểm quốc gia.
Hội thảo đã nhận được hơn 20 tham luận tập trung làm rõ những vấn đề nhận thức khoa học về tư duy hệ thống.
Trao đổi kinh nghiệm quốc tế và bài học rút ra trong việc áp dụng tư duy hệ thống trong các lĩnh vực của khoa học và thực tiễn.
Triển khai áp dụng vào xây dựng và phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành đại học trọng điểm quốc gia nói riêng.
Và các trường Công an Nhân dân nói chung.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã có bài tham luận quan trọng nhấn mạnh đến các yêu cầu đối với giáo dục đào tạo.
Trong công an nhân dân như ứng dụng công nghệ trong giảng dạy và học tập, xây dựng các mô hình giáo dục dưới sự hỗ trợ.
Của thiết bị thông minh, phần mềm trí tuệ nhân tạo và đẩy mạnh liên kết quốc tế, xây dựng chương trình đào tạo cá thể hóa.
Theo vị trí chức danh, chú trọng các chương trình đào tạo chuyên sâu về đấu tranh phòng chống tội phạm mới nổi.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0, tội phạm công nghệ cao, tội phạm mạng.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Bảo vệ sức khỏe Bộ Công an.
Đã tới dự buổi gặp mặt cán bộ y tế Công an Nhân dân nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Hiện mạng lưới công an nhân dân đã được củng cố, hoàn thiện, tổ chức thành hệ thống rộng khắp cả nước.
Với 3 tuyến chuyên môn kỹ thuật được hình thành, bao gồm 237 đầu mối, có 18 bệnh viện với 4 bệnh viện hạng 1.
Được trang bị thiết bị hiện đại.
Việc áp dụng các kỹ thuật mới trong chẩn đoán và điều trị đã nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân trong lực lượng công an nhân dân và nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị thời gian tới, các đơn vị chức năng của Bộ.
Đơn vị chuyên ngành y tế và các bệnh viện trong Công an Nhân dân cần tiếp tục phối hợp xây dựng một mục tiêu chung.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đầu tư trang thiết bị, khai thác sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Đồng thời có kế hoạch đào tạo, đào tạo lại, xây dựng các chính sách tạo môi trường làm việc và cơ hội cống hiến.
Đối với sự phát triển đội ngũ thầy thuốc công an nhân dân.
Các cơ sở y tế công an nhân dân cần tăng cường hợp tác đối với các đơn vị đầu ngành trong nước và quốc tế.
Trao đổi kinh nghiệm, áp dụng các thành tiệu khoa học kỹ thuật nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng khám chữa bệnh.
Điều trị và chăm sóc sức khỏe cho lực lượng công an nhân dân nói riêng và nhân dân nói chung.
tiếp tục chương trình làm việc của đoàn giám sát quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy trị cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Hôm nay, đoàn đã nghe một số tập đoàn báo cáo công tác tổ chức thực hiện.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ, trưởng đoàn giám sát chủ trì buổi làm việc.
Trực tiếp nghe đại diện các tập đoàn dầu khí quốc gia, tập đoàn xăng dầu, điện lực và tập đoàn công nghiệp than khoáng sản.
Báo cáo thực tế triển khai công tác phòng cháy chữa cháy.
Đoàn giám sát yêu cầu các đơn vị trao đổi, thảo luận thêm nhiều vấn đề cụ thể.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến hiệu quả thực sự của công tác thanh kiểm tra.
Làm rõ trách nhiệm các cá nhân tổ chức khi để các sự cố xảy ra.
Cần có những số liệu cụ thể để chứng minh việc xử lý, khắc phục. Nhưng tôi ở đây tôi muốn nói là cụ thể là trong cái phạm vi công chỉ ra trong vấn đề thanh tra kiểm tra thì hậu kiểm tra là chỉ ra được cái vấn đề gì về những hạn chế cụ thể. Vấn đề thứ hai là phải có cái số liệu chứng minh về vấn.
Nếu do thiếu kiểm tra đôn đốc mà để xảy ra cháy nổ.
Thì cái hình thức xử lý đối với người đứng đầu đơn vị này là như thế nào?
Vì cái việc này tôi cho rằng cần phải quy trách nhiệm vì cái việc cháy nó xảy ra cái thiệt hại rất lớn.
Thiệt hại về tài sản đã đành, còn thiệt hại cả về người.
Từ đánh giá của Bộ Công an, sự cố do điện và xăng dầu khí đốt hóa lỏng.
Là hai nguyên nhân chính dẫn đến các vụ cháy nổ thời gian qua.
Đối với Tập đoàn Xăng dầu và Tập đoàn Điện lực, thành viên đoàn giám sát cũng nêu ý kiến.
Muốn được làm rõ hơn việc quản lý, chịu trách nhiệm của từng đơn vị cụ thể.
Đối với công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các kho bãi.
Việc di rời các cửa hàng xăng dầu trong khu dân cư.
Cũng như việc quản lý hơn 1.000 phương tiện chuyên chở xăng dầu của Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Thực ra trong thời gian vừa qua các lĩnh vực liên quan đến xăng dầu.
Thì báo cáo đoàn giám sát là những công trình tĩnh thì có khi là ít bị cái cháy nổ xảy ra.
Mà thường là các cái phương tiện di động, trong đó có ô tô.
Thứ nhất là trình độ nghiệp vụ, thứ hai là nhận thức của các anh lái xe đấy.
Không những là cái vấn đề là phục vụ cho cái nhu cầu công việc.
Mà còn mang trên mình một cái sứ mệnh nó liên quan đến cái công tác an toàn cho xã hội.
Bởi vì chúng tôi nhận thức rằng là nếu bất cứ xảy ra một cái tình huống nào.
Liên quan đến cháy nổ của cái xe bồn đều có cái tác động rất là nhanh chóng để lan tỏa.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ, trưởng đoàn giám sát cũng cho ý kiến.
Về việc đánh giá toàn diện công tác chỉ đạo.
Điều hành, sự chủ động của lãnh đạo doanh nghiệp trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo nguồn kinh phí duy trì tổ chức công tác này.
Chỉ ra những điểm được và chưa được trong công tác tập huấn.
Tuyên truyền đảm bảo thực chất, thiết thực.
Đồng thời yêu cầu các tập đoàn đề xuất cụ thể các giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Đoàn giám sát sẽ tiến hành kiểm tra thực tế tại một số cơ sở và địa phương.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang xét xử đối tượng chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Rồi phóng hỏa tạo hiện trường giả.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc mong muốn Mỹ Triều Tiên sẽ đạt được nhất trí.
Về những bước đi cụ thể cho hòa bình, ổn định và phi hạt nhân hóa một cách hoàn toàn.
Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tỉnh Tuyên Quang vừa điều tra làm rõ đối tượng Đào Văn Giàng và Sùng Văn Sải.
Cùng chú tại thôn Nà Cào, xã Thượng Nông, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi mua bán người.
Trước đó vào tháng 10 năm 2018, do có nhu cầu tìm việc làm ở Trung Quốc.
Một phụ nữ trú tại xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Được giới thiệu và gặp Sài.
Sai đã đưa người phụ nữ này theo đường tiểu ngạch từ Cao Bằng đến biên giới Việt Trung.
Thì giao cho Giàng.
Mặc dù nhận ra đó là cháu họ gọi mình là cậu nhưng Giàng vẫn bán nạn nhân.
Cho một người đàn ông Trung Quốc với giá 30.000 nhân dân tệ.
Sau đó nạn nhân bỏ trốn nhưng bị Giàng bắt và tiếp tục bán cho một người đàn ông khác.
Đến tháng 2 năm 2019, nạn nhân đã bỏ trốn và được công an Trung Quốc.
Giao cho đồn biên phòng Sampun của tỉnh Hà Giang.
Hôm nay tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã.
Phạt bị cáo Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1984, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Hai năm tù về tội hủy hoại tài sản và 8 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào năm 2006, Nguyễn Văn Chiến xin vào làm việc.
Tại cửa hàng kinh doanh đường do bà Vi Thị Kim Mai làm chủ.
Đến năm 2012, Chiến được bà Mai giao nhiệm vụ ghi sổ theo dõi thu chi trong ngày.
Và quản lý tiền mặt hoạt động kinh doanh tại cửa hàng.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ, Chiến đã 13 lần.
Chiếm đoạt số tiền trên 1,1 tỷ đồng để đánh bạc.
Ngày 14 tháng 5 năm 2018, khi bà Mai yêu cầu Chiến mang số tiền trên đi gửi tiết kiệm.
Do đã sử dụng hết, đối tượng đã lấy 30 triệu đồng trong số tiền quản lý.
Đổ dầu hỏa lên rồi phóng hỏa, sau đó thông báo cho chủ doanh nghiệp là thiệt hại trên 1 tỷ đồng.
Chiến khai nhận đã sử dụng toàn bộ số tiền chiếm đoạt được để đi đánh bạc.
Chiếc xe bồn chở xăng dầu đang chạy trên xa lộ Hà Nội, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phải phong tỏa tuyến đường.
Để dập lửa khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, xe bồn chở xăng dầu do tài xế Nguyễn Duy Hiếu sinh năm 1980.
Quê ở tỉnh Lâm Đồng, điều khiển lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Đến gần cầu vượt trạm 2 phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ bốc cháy.
Tài xế vội tấp xe vào lề hô hoán cầu cứu. Do chiếc xe chứa xăng dầu nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 9 huy động xe thang, xe nước.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tuyến xa lộ Hà Nội qua hiện trường vụ việc bị phong tỏa khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Ngọn lửa được dập tắt sau đó, tuy nhiên chiếc xe bồn bị thiêu rụi, tài xế bị bỏng được đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.